Các tỉnh, thành phố còn lại cũng đã lên kế hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp trong tháng 2 năm 2022.
Đối với bậc trung học phổ thông, 63 trên 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh đi học trực tiếp vào ngày 7 tháng 2.
Các cơ sở giáo dục đại học, 100% các cơ sở giáo dục đại học đã có kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp bắt đầu từ ngày 14 tháng 2.
Với bậc mầm non và tiểu học, đã có 63 trên 63 tỉnh thành phố lên kế hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp trong tháng 2 năm 2022.
Trong đó có 53 trên 63 tỉnh thành phố cho trẻ mầm non và học sinh tiểu học bắt đầu học trực tiếp từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2.
Hôm nay ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp 7 đến khối lớp 12 ở Hà Nội đến trường sau gần 10 tháng học trực tuyến ở nhà.
Trong ngày đầu tiên tới trường, cả thầy cô và học sinh đều phấn khởi được tới trường, được tới lớp dạy và học. Và cũng.
trong ngày đầu tiên tới trường công tác phòng dịch đã được các trường đưa học trực tiếp
Các nhà trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Sau gần 10 tháng không tới trường, hôm nay thực sự là ngày khai giảng với cả thầy và trò trường Trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Em thấy rất là vui, hơi bồi hồi nhưng mà trời lạnh thế này dạy cũng hơi là bị ngại.
Nhưng mà gặp lại các bạn được học trên lớp thì vẫn cảm thấy an tâm.
Vẫn mong là học trực tiếp thì nó sẽ tốt hơn là học ở nhà.
Học ở nhà thì phải do bọn nó phải có đứa nào nó tự giác cơ thì cũng lo cho em.
Bởi vì đang dịch các thứ như này.
Nhưng thì cũng mong muốn là nhà trường làm nào để tốt nhất cho các con ấy.
Về phía các nhà trường, do được tập huấn và chuẩn bị nhiều lần.
Nên kế hoạch đón học sinh đã được thực hiện hết sức kỹ lưỡng.
Quy trình phòng chống dịch được thực hiện ngay từ cổng trường.
Các nhà trường cho biết, song song với kế hoạch dạy học trực tiếp.
Thì việc dạy trực tuyến vẫn được triển khai với học sinh vùng 3, vùng 4.
Những học sinh trong diện F1, F0.
Các con tâm lý mình cũng thấy rất là thoải mái.
Và đặc biệt là có sự ủng hộ của các tập thể.
Các thầy cô và các bậc cha mẹ học sinh của phường Hoàng Liệt.
Các thầy cô giáo cũng như các em học sinh chuẩn bị rất kỹ cho cái ngày đến trường đầu tiên.
Và song song với các lớp học trực tiếp.
Thì có những học sinh vẫn còn chưa đến trường, chiếm tỷ lệ khoảng 2,5.
Do đó thì các nhà trường vẫn bố trí các camera ở các lớp liên quan.
Để cho các em học trực tuyến ở nhà.
Với hơn 600.000 học sinh khối 7 đến 12 tại.

Cả nước có khoảng 17,1 triệu học sinh được học trực tiếp trong tuần này.
Dự kiến Hà Nội sẽ tiếp tục cho học sinh lớp 1 đến lớp.
6 của 18 huyện thị xã tới trường trong ngày mười tháng 2.
Và đây sẽ là tiền đề để tiếp tục đưa học sinh các cấp tới trường trong thời gian sớm nhất.
Vâng thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên học sinh các lớp từ 9 đến lớp 12.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội quay trở lại đi học trực tiếp tại trường.
Và để tạo điều kiện cho học sinh.
Và phụ huynh di chuyển an toàn, thuận lợi, thông suốt.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Nút giao Lê Văn Lương, Hoàng Minh Giám, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt triển khai phương án phân luồng phương tiện.
Đặc biệt, lực lượng chức năng bố trí cán bộ chiến sĩ có mặt tại những điểm giao cắt.
Tuyến đường dẫn vào khu vực các trường học.
Bố trí anh em trực tiếp là khảo sát tình hình từ sáng sớm để là có quãng thời gian là trước khi các cháu đến trường là anh em đã chủ động bố trí hết lực lượng rồi. Từ trước khi cổng trường ở đây và điểm mở dưới kia là đều có lực lượng chủ động và phối hợp với các đơn vị địa bàn như là cảnh sát khu vực và công an phường sở tại nắm bắt tình hình trước và phân luồng hướng dẫn giao thông để không cho sự ùn tắc xảy ra trước khu vực cổng trường và quanh khu vực cổng trường như ngã ba, ngã tư và các lối mở lân cận.
Theo ghi nhận thực tế, tại một số điểm trường đôi lúc xảy ra tình trạng ùn ứ giao thông.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định trước khu vực cổng trường.
Đồng thời, do thời gian trùng với giờ cao điểm nên lượng phương tiện tăng đột biến khiến việc di chuyển khá khó khăn.
Trong đó là vẫn có một số những trường hợp là phụ huynh đưa các cháu đi ô tô cá nhân ấy.
Là dừng xe để các cháu xuống và gây cản trở giao thông ấy.
Ngay lúc đó là chúng tôi đã phối hợp với cả lực lượng chức năng như cảnh sát khu vực và công an phường sở tại là nhắc nhở tuyên truyền.
Hiện tại đây là lực lượng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7 sẽ phối hợp với cả đội 6 nắm bắt tình hình trước.
Và chúng tôi sẽ phân luồng dẫn giao thông sao cho cái chiều đường đó nhanh nhất, thoát nhất.
Cũng theo lực lượng cảnh sát giao thông, trong ngày hôm nay, ngoài ứng trực vào khung giờ cao điểm.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra tại các điểm nóng giao thông.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng khác triển khai các phương án dự trù đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Tính đến sáng nay, cả nước đã có hơn 2,12 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị thì có hơn 2.100 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là trên 182,4 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là trên 74,2 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 29 triệu liều.
Trong vài ngày trở lại đây, số ca mắc COVID-19 có dấu hiệu gia tăng, đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron tại 16 tỉnh, thành phố.
Phần lớn là ca bệnh nhập cảnh và có triệu chứng nhẹ.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các bộ ngành địa phương, các tổ chức chính trị xã hội tiếp tục nâng mức cảnh giác cao nhất.
Đối với dịch covid mười chín, đặc biệt là đối với biến chủng Omicron. Tăng cường kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Bệnh viện, trường học, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay và bến xe.
Nhất là khi đưa học sinh trở lại học tập trực tiếp tại trường, người lao động trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can đối với hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Ba Thơm phát hiện đối tượng Quang Văn Thương.
Chú tại xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, tháo ống xả.
Có biểu hiện sử dụng rượu bia, lạng lách, nẹt bô xe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ công tác.
Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá chống trả lại lực lượng chức năng.
Khiến đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã Ba Thơm, huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt.
Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai Quảng Văn Thương.
Đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã.
Và Đinh Văn Hùng, phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng và Hùng bị thương tích nặng ở vùng mặt.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế và bắt giữ hai đối tượng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ba đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột để tiêu thụ.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thị La chú tại tỉnh Bắc Cạn, Nguyễn Bá Hải chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Trần Văn Phong chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 10 tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin.
Với giá 230 triệu đồng, La đặt mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở tỉnh Nghệ An.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với giá tiền công là 10 triệu đồng.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá.
viên ma túy tổng hợp và năm điện thoại di động.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương.
Đã đạt được nhiều chiến công thành tích trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nổi lên trong số các vụ án đã được lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công là tình trạng các đối tượng tội phạm.
Đã có hành vi sử dụng vũ khí nóng gây án.
Thực tế này là đã cho thấy tính chất manh động, liều lĩnh của các đối tượng tội phạm hình sự.
Khi luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn. Trong cái thời gian gần đây thì là.

Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn và quản lý chặt chẽ các đối tượng là có tiền án tiền sự.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán, tại Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép.

Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K59 có 11 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng Internet.
12 đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng phục vụ hoạt động phạm tội vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn.
Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm nói chung, ổ nhóm tội phạm nói chung, rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội khác.
Đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ của các ổ nhóm đường dây đó.
Nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy, liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt đề các kẽ hở để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng nhằm vào mục đích gây án.
Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan chức năng trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí cho các đối tượng tội phạm từ môi trường mạng Internet và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.